Sáng ngày 15 tháng 1 tại Hà Nội, Báo Đại biểu Nhân dân đã tổ chức buổi tọa đàm trực tuyến với chủ đề.
5 năm thực hiện hiến pháp 2013, những thành tiệu lập pháp.
Buổi tọa đàm nhằm đánh giá lại những thành tiệu cơ bản trong triển khai thực hiện hiến pháp.
Và những vấn đề đặt ra trong việc tiếp tục triển khai hiến pháp hai nghìn mười ba.
Hiến pháp 2013 được đánh giá là đã thể hiện được tinh thần cải cách đổi mới.
Kế thừa và phát huy được những giá trị tư tưởng tiến bộ của dân tộc.
Thể hiện được ý Đảng lòng dân cũng như tiếp thu được những giá trị tư tưởng tiến bộ của nhân loại.
Ngay sau khi hiến pháp được thông qua, rất nhiều công việc đã được triển khai, đưa hiến pháp vào cuộc sống.
Chỉ trong 5 năm, Quốc hội đã ban hành sửa đổi, bổ sung hơn 100 luật.
Kịp thời cụ thể hóa quy định tinh thần, quan điểm của hiến pháp về quyền con người, quyền công dân.
Tổ chức bộ máy nhà nước, kiểm soát quyền lực giữa các cơ quan thực hiện quyền lập pháp.
Hành pháp và tư pháp nhằm thiết lập hệ thống pháp luật đồng bộ, ổn định, thống nhất cho sự phát triển của đất nước.